Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn các địa phương cho học sinh 12 tuổi trở lên.
Đi học trực tiếp an toàn trở lại sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 sớm nhất có thể.
Nhất là đối với các địa phương có tỷ lệ cao trong việc tiêm đủ liều vaccine cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Đây là nội dung thông báo số 18 kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về việc xem xét mở cửa trở lại trường học.